Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác.
Đã đi kiểm tra tiến độ thi công xây dựng nhà máy nhiệt điện Thái Bình II tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II có tổng mức đầu tư lên đến 41.799 tỷ đồng sau VAT.
Dự kiến, tiến độ hoàn thành nhà máy vào năm 2022, đến nay, tiến độ tổng thể dự án đạt khoảng 86%.
Sau khi kiểm tra hiện trạng dự án, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Dự án có vai trò quan trọng trong bảo đảm an ninh năng lượng cả nước.
Nhưng do nhiều lý do khách quan, chủ quan nên dự án bị chậm tiến độ, gây thiệt hại rất lớn.
Chính phủ đã báo cáo với Đảng, Nhà nước thống nhất chủ trương lớn để PVN sử dụng vốn chủ đầu tư triển khai dự án.
Không vì những vi phạm này kia mà để đình trệ dự án.
Thường trực Ban Bí thư, Thường trực Chính phủ cũng họp nhiều lần và quyết tâm.
Dự án phải hoàn thành vào giai đoạn 2021 2025.
Vấn đề gì có vi phạm là phải khắc phục, còn lại trên nguyên tắc Đảng và Chính phủ đã đồng ý là phải triển khai quyết liệt.